Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ trao giải thưởng cuộc thi.
Dự án tình nguyện 2020 và ra mắt cổng thông tin kết nối tình nguyện.
Đây là hoạt động thiết thực, phát huy sức sáng tạo của tuổi trẻ.
Tinh thần tình nguyện vì cộng đồng và các cấp đoàn trong cả nước.
Với chủ đề Thanh niên tình nguyện sáng tạo vì cộng đồng.
Cuộc thi dự án tình nguyện 2020 đã được triển khai rộng rãi trên khắp cả nước.
Các tập thể cá nhân nào cũng có thể gửi tham dự cuộc thi.
Với 6 chủ đề trọng tâm trong lĩnh vực tình nguyện như tình nguyện trong nông thôn mới.
Văn minh đô thị, bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hội đồng bình chọn trung khảo đã họp và chấm chọn ra 10 dự án xuất sắc đạt giải thưởng cuộc thi.
Trong khuôn khổ chương trình, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức ra mắt cổng thông tin kết nối tình nguyện với hai tên miền.
www.tinhnguyen.doanthanhnien.vn và www.tinhnguyệnquốcgia.com.
Với mục đích ứng dụng công nghệ thông tin trong việc nâng cao hiệu quả.
Cũng như tính kết nối, điều phối trong hoạt động tình nguyện trong cộng đồng.
Thông qua đó phát huy vai trò của các cấp bộ đoàn.
Phát huy các sáng kiến tình nguyện vì cộng đồng của các tổ chức cá nhân, đoàn viên thanh niên.